Nhằm thúc đẩy sự liên kết chặt chẽ hơn nữa giữa bốn nhà, nhà nước, nhà nông, nhà khoa học, doanh nghiệp trong lĩnh vực nông thôn.
Góp phần đưa nền nông nghiệp nước ta phát triển bền vững, Tổng hội Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam tổ chức diễn đàn.
Doanh nghiệp đồng hành cùng nông nghiệp, nông dân, nông thôn năm hai nghìn mười chín.
Năm 2018, GDP của ngành nông nghiệp nước ta tăng 3,76%, đạt mức cao nhất trong 7 năm qua.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản vượt mức 40 tỷ usd, tăng 9,6% so với năm 2017.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp ngành nông nghiệp phát triển, những năm qua, chính phủ đã có nhiều chính sách hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào khu vực nông nghiệp, nông thôn.
Chính sách như là mỗi xã sản phẩm và 15.000 phát triển 15.000 hợp tác xã của chính phủ thì cũng đã có cái kịp thời ban hành nghị quyết số 10 vừa qua đối với Hà Nội, nó cũng là tổng thể tất cả các cái mặt, các lĩnh vực từ việc khuyến khích thu.
hà nội cũng thực hiện cùng các chính sách như mỗi xã sản phẩm phát triển mười năm tất xã của chính phủ
Cần có cơ chế khuyến khích như tạo thuận lợi cho doanh nghiệp khi tiếp cận vốn vay từ ngân hàng, cần có thêm thông tin về thị trường và các quy định của thương mại quốc tế để doanh nghiệp thuận lợi hơn khi tiếp cận thị trường quốc tế.